Sáng nay ngày 12 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã tiếp xúc cử tri quận Ba Đình và quận Tây Hồ, báo cáo nội dung chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 sẽ bắt đầu vào cuối tháng 10 năm 2017.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện các đại biểu Quốc hội ứng cử tại đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội đã báo cáo nội dung, chương trình.
Của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, bao gồm công tác xây dựng pháp luật, các vấn đề kinh tế xã hội, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Cụ thể, kỳ họp lần này sẽ xem xét thông qua 6 dự án luật và cho ý kiến 9 dự án luật, xem xét báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách năm 2017 và quyết định kế hoạch phương án năm 2018, xem xét giám sát nhiều vấn đề quan trọng khác.
Sau khi nghe các đại biểu báo cáo, cử tri.
Đã phát biểu đánh giá cao về hoạt động ngày càng đổi mới của Quốc hội trong thời gian vừa qua, đặc biệt trong vai trò giám sát tối cao và xây dựng, ban hành luật.
Cử tri mong muốn Quốc hội nâng cao việc thực hiện quyền giám sát tối cao trên tất cả các vấn đề quốc gia nói chung và các lĩnh vực cụ thể nói riêng như nợ xấu, nợ công, cổ phần hóa, phát triển kinh tế tư nhân, giải quyết khiếu nại tố cáo, vân vân.
Đặc biệt về công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ, đại đa số cử tri bày tỏ niềm vui, sự tin tưởng trước việc Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã quyết định xử lý kỷ luật cán bộ có những sai phạm nghiêm trọng trong thời gian vừa qua và đặc biệt là tại Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Cử tri đồng thời gửi gắm niềm tin của nhân dân vào Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục xử lý quyết liệt hơn đối với các trường hợp vi phạm kỷ luật, các vụ án lớn về tham nhũng, lãng phí để giữ nghiêm kỷ luật Đảng, kỷ cương phép nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cảm ơn cử tri đã chuẩn bị chu đáo, nghiên cứu kỹ lưỡng các nội dung dự kiến của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, căn cứ tình hình cụ thể của đất nước, địa phương để đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, trí tuệ, có tầm vĩ mô, qua đó cung cấp nhiều thông tin cho các đại biểu Quốc hội hiểu sâu thêm về các vấn đề đặt ra trong cuộc sống.
Tổng Bí thư tiếp thu các ý kiến của cử tri và đánh giá cao sự nghiên cứu, tìm tòi của các cử tri, thể hiện trách nhiệm rất cao đối với đất nước, Quốc hội.
Về những ý kiến đóng góp của cử tri đối với công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, công tác cán bộ, công tác phòng chống tham nhũng lãng phí, Tổng Bí thư cảm ơn sự quan tâm, tình cảm của nhân dân, thể hiện quyết tâm, trách nhiệm và niềm tin đối với Đảng và Nhà nước.
Tổng Bí thư đồng tình với ý kiến của các cử tri và nhấn mạnh Đảng, Nhà.
Nước sẽ tiếp tục chỉ đạo quyết liệt, kiên trì đáp ứng niềm tin, sự kỳ vọng của cử tri.